Cập nhật ngay khi có tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh để gửi tới quý vị. Đến đây thời lượng của chương trình đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.